Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ trong tỉnh và Bộ Công an vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 13 kg ma túy dạng ketamin, một xe ô tô, 2 xe mô tô, 7 điện thoại di động, 182 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 11, lực lượng phối hợp phá án đã bắt giữ đối tượng mang quốc tịch Lào là Khăm Lạ Cong Mạ Ni, là tài xế xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh vào Việt Nam, đang vận chuyển hơn 13 kg ma túy loại ketamin để giao cho đối tượng tại địa bàn huyện Minh Hóa.
Đến 4 giờ 30 phút cùng ngày, tại km 93 + 900 quốc lộ 12C thuộc địa bàn xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chuyên án đã bắt quả tang đối tượng Đinh Thị Thanh.
Có hành vi nhận hơn 13 kg ma túy ketamin. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Đinh Thị Hoàng Yến, chú tỉnh Quảng Bình, giao tiền công vận chuyển ma túy với số tiền hơn 22 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp Lào cho đối tượng Khăm Lạ Cong Mạ Ni tại địa bàn xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Thanh và Yến, thu giữ hơn 160 triệu đồng và 3 điện thoại. Bước đầu đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Ngô Huỳnh Lý, Phó Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa và ông Nguyễn Canh Tuất, nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng xã Phước Tân về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra, năm 2021, với vai trò là nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng Sơn Hội, ông Nguyễn Canh Tuất đã không tham mưu và tổ chức tuần tra.
Kiểm soát bảo vệ rừng tại tiểu khu 162 để một số đối tượng vào khai thác lấn chiếm đất rừng.
Trong khi đó, với vai trò là Phó Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa, ông Ngô Huỳnh Lý đã buông lỏng trong công tác quản lý, điều hành, dẫn đến 18 vị trí rừng tự nhiên với tổng diện tích hơn 46.000 m2 thuộc các khoảnh 4, 6, 7, 8, tiểu khu 162 xã Sơn Hội bị hủy hoại, ước tính thiệt hại hơn 187 tỷ đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, lãnh đạo Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc cho 4 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội và tấm gương người tốt việc tốt.
Bốn cá nhân trên gồm chị Lê Thị Thu Phương, kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố, có thành tích xuất sắc trong phong trào đấu tranh, triệt xóa.
bốn cá nhân trên gồm chị lê thị thu phương kiểm sát viên viện kiểm sát nhân dân thành phố có thành tích xuất sắc trong phòng trào đấu tranh
Thưa quý vị, chuyển đổi số tới từng người dân để người dân thụ hưởng những tiện ích từ dịch vụ công trực tuyến đang là mục tiêu đề ra.
Theo đó, việc thành lập các tổ hỗ trợ công nghệ số cộng đồng đã và đang phát huy hiệu quả trong việc phổ cập công nghệ số, kỹ năng và thay đổi nhận thức về chuyển đổi số đến từng hộ gia đình, từng người dân.
Câu chuyện về tổ hỗ trợ chuyển đổi số cộng đồng sau đây sẽ là minh chứng cụ thể.
Định kỳ cao điểm vào 2 ngày cuối tuần, tổ hỗ trợ chuyển đổi số cộng đồng do quận Đoàn Hà Đông triển khai sẽ đi đến từng nhà, gặp từng người trên địa bàn.
Trước đây, anh Hải đã từng nghe đến dịch vụ công.
Tuy nhiên vẫn chưa có điều kiện sử dụng.
Qua trợ giúp, anh Hải đã đăng ký thành công tài khoản dịch vụ công và thấy được nhiều tiện ích mang lại.
Và khuyến khích tất cả các người dân nên hiểu biết hơn để cái chuyên nhập một cái thế hệ 4.0 này về công nghệ thông tin và ở tại nhà và xử lý được nó rất là nhanh chóng.
Tôi cũng hoan nghênh tất cả mọi người đi trực tiếp đến từng nhà dân này để sao cho cập nhật đến những người mà chưa biết đến.
Hiện mô hình này đang thu hút hơn 200 đoàn viên trên địa bàn.
Trong đó mỗi phường sẽ xây dựng định hướng phù hợp với từng nội dung về chính quyền số, kinh tế số, xã hội số.
Như tại phường Mộ Lao, 17 tổ hỗ trợ sẽ tập trung hướng dẫn sử dụng dịch vụ công trực tuyến, sử dụng các dịch vụ số và tương tác với chính quyền qua các nền tảng số.
Đây là một dịch vụ hết sức là hữu hiệu, hiệu quả để giúp người dân giảm đỡ cái thời gian.
Phải đi lên trên.
Thực sự là phải biết phải cảm ơn các bạn ứng viên vì các bạn là lực lượng trẻ, gương mẫu đầu tàu xuống tận, không kể là quản ngại giờ giấc để xuống phổ biến cái lợi ích của việc dịch vụ công.
Với phương châm là đi từng phố, gõ từng nhà và dán từng mã cốt ở khu vực ở từng hộ dân.
Nên là chúng tôi cũng mong muốn.
Trong thời gian sớm nhất chúng tôi sẽ phổ biến và phổ cập rộng những cái link, đường link, những mã QR hỗ trợ người dân để người dân có thể thuận tiện nhất để tiếp cận với tổ công nghệ số cộng đồng và hệ thống dịch vụ công quốc gia.
Với đặc thù phần lớn các gia đình tại đây đều là hộ kinh doanh, tổ hỗ trợ chuyển đổi số cộng đồng phường Phú Lương tập trung định hướng nội dung về kinh tế số.
Theo đó sẽ hướng dẫn tạo mã QR.

trong thời gian sớm nhất chúng tôi sẽ phổ biến những cái link đường link những mã qr hỗ trợ người dân để người dân có thể thuận tiện nhất để người dân có thể thuận tiện